Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Lâm Đồng đã có cuộc họp triển khai phương án.
Đón công dân Lâm Đồng trở về từ vùng dịch Đà Nẵng.
Đợt 1 có 216 công dân Lâm Đồng bị kẹt tại thành phố Đà Nẵng.
Tỉnh sẽ bố trí 8 xe ô tô loại 45 chỗ và một ô tô chở đoàn công tác.
Toàn bộ 216 công dân từ vùng dịch Đà Nẵng về Lâm Đồng được cách ly tại ba khu tập trung của tỉnh.
Ubnd tỉnh Lâm Đồng yêu cầu phải bảo đảm các quy trình phòng chống dịch.
Và an toàn giao thông trong suốt hành trình.
Đặc biệt, các khu cách ly tập trung tiếp tục đầu tư trang thiết bị.
Bảo đảm tốt các điều kiện phục vụ cách ly.